Như nó là cái hậu quả tất yếu. 30 năm tù giam được tuyên cho Phạm Công Danh vì những hành vi sai trái của mình.
Bản án trong phiên sơ thẩm đã phần nào đáp ứng được sự bức xúc trong dư luận.
Ngay tại tòa, hội đồng xét xử đã khởi tố thêm một vụ án và đề nghị điều tra sai phạm của nhiều cá nhân khác.
Phiên sơ thẩm vụ án Phạm Công Danh kết thúc nhưng cũng mở ra cho dư luận nhiều hoài nghi về hiệu quả của hoạt động tái cơ cấu ngân hàng trong những năm qua.
Không thấy thực sự là tốt lên mà hoặc là xấu đi hoặc là nó nhì nhằng cầm cự ở cái tình trạng không tốt không xấu.
Thì nó sẽ tiếp tục rất lâu dài nữa mới có thể khắc phục được, mới có thể xử lý được cái chất lượng, cái an toàn của cả một hệ thống ngân hàng.
Cái nguy cơ lớn nhất là cái nguy cơ nó tái diễn với cái tình trạng rủi ro, tình trạng xấu nó quay trở lại.
Thì trên thực tế là rất nhiều cái trường hợp tái cơ cấu là nhìn thấy cái hậu quả và cái kết quả của nó là không được như mong muốn.
Sau quá trình tái cơ cấu giai đoạn 2012-2015, một vài ngân hàng đã sáp nhập, một số khác chuyển sang dạng vốn nhà nước.
Sau sự kiện ngân hàng nhà nước mua lại các ngân hàng hoạt động yếu kém với giá 0 đồng.
Có cả ngân hàng đổi logo, đổi tên và đương nhiên thay đổi nhiều nhất vẫn là vị trí nhân sự cấp cao tại các ngân hàng thương mại.
Tuy nhiên, có thể nói vẫn có nhiều chuyển biến tích cực trong giai đoạn 1 của quá trình tái cơ cấu hệ thống ngân hàng.
2015, tiêu biểu có thể kể đến như thanh khoản ổn định, số lượng hệ thống các tổ chức tín dụng giảm mạnh.
Chủ yếu nhờ hoạt động mua bán, sáp nhập, nợ xấu đã được gom lại và thành lập được công ty chuyên mua bán nợ xấu.
Đặc biệt là hệ thống ngân hàng đã tạo niềm tin cho doanh nghiệp.
Theo tôi thì ngân hàng có tạo nên cho cái cộng đồng doanh nghiệp một cái niềm tin rất quan trọng.
Đó là dù cái ngân hàng hoạt động có tốt hay xấu, trong trường hợp xấu nhất.
Thì nó cũng không bị đổ vỡ, vẫn giữ được cái chính sách tiền tệ nó vững chắc.
Cái ý là cái rất là quan trọng.
Cái điều đó nó tạo nên một cái niềm tin cho doanh nghiệp.
Đối với doanh nghiệp nhỏ vừa thì để hiểu về cái tái cơ cấu của ngân hàng thì người ta.
Đây là những vấn đề người ta rất khó hiểu và có lẽ người ta không tập trung vào nghiên cứu.
Nhưng cái người ta mong đợi nhất đó là cái sự thay đổi đó sẽ tạo nên cho người ta nhiều cái cơ hội để tiếp cận với vốn hơn.
Về cái độ.
An toàn hơn và các cái điều kiện nó cũng phù hợp với doanh nghiệp hơn.
Về tái cơ cấu ngân hàng thì chúng ta thấy rằng là nó mới chỉ đạt được cái mục tiêu rằng là ổn định hệ thống.
Đảm bảo thanh khoản, xử lý được một số cái ngân hàng yếu kém, xử lý ở mức độ nhất định cái nợ.
Nhưng thực chất mà nói thì nợ xấu, nhưng mà thực chất mà nói thì như chính phủ đã báo cáo là xử lý chưa thực chất.
Thưa quý vị, giải quyết nợ xấu vẫn chưa thực sự đi vào bản chất.
Chính là nguyên nhân khiến hệ thống tài chính ngân hàng đang hàng ngày, hàng giờ chịu một áp lực tài chính vô cùng lớn.
Chính vì thế, các chuyên gia kinh tế cho rằng giải quyết dứt điểm nợ xấu sẽ là mục tiêu trọng tâm để tái cơ cấu ngành ngân hàng có hiệu quả trong giai đoạn tới.
Số liệu từ Ngân hàng Nhà nước tính đến cuối tháng 8 năm 2015.
Toàn hệ thống tổ chức tín dụng đã xử lý được hơn 548.000 tỷ đồng nợ xấu, trong đó các tổ chức tín dụng tự xử lý là 57.
Còn lại bán nợ cho công ty quản lý tài sản của các tổ chức tín dụng Việt Nam, gọi tắt là VAMC là bốn mươi hai.
Tuy nhiên, việc xử lý nợ xấu vẫn chưa thực sự vững chắc khi tỷ lệ thu hồi nợ của VAMC mới đạt 15%.
Đại diện của VAMC cũng thừa nhận tốc độ thu hồi nợ còn nhiều hạn chế khi việc xử lý tài sản đảm bảo vẫn vô.
Cùng khó khăn. Khi mua nợ xấu đó về rồi theo giá thị trường thì quyền của chủ nợ đối với cả những cái khách hàng nợ như thế nào?
Họ không bàn giao tài sản đảm bảo, lại trở thành một cái việc khiếu kiện tiếp nữa, thì lại kéo dài một thời gian nữa.
Thì liệu có đảm bảo được là phát mại tài sản đảm bảo để có thể thu hồi được vốn không?
Thì khi anh mua khoản nợ thì anh phải có quyền xử lý khoản nợ, mà khoản nợ đó chính là tài sản đảm bảo.
Thế mà tài sản đảm bảo mà lại gặp khách hàng không đồng thuận.
Thì cứ xử lý cực kỳ khó, rất khó.
Kể cả trường hợp anh bỏ tiền cho anh mua một khoản nợ và anh tái cấu trúc lại cái doanh nghiệp đó.
Tái cấu trúc lại cái khoản nợ đấy thì cũng phải được cái sự đồng thuận của khách hàng.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng quá trình tái cơ cấu ngân hàng sẽ vẫn còn nhiều thách thức.
Khi thời gian qua, nợ xấu mới đang được gom lại mà chưa được xử lý dứt điểm.
Thực chất cái gọi là kỹ thuật quản lý.
Cũng như là các cái vấn đề về xử lý nợ xấu của các ngân hàng cũng gần như chưa có cái tiến bộ nào đáng kể.
Chính vì cái lẽ đó cho nên khi mà chúng ta dừng cái mức gọi là tăng cái tài sản của ngân hàng ấy.
Thì cái nợ xấu nó sẽ từ từ nó đi lên.
Có nghĩa là về mặt quy trình, về mặt quản lý rủi ro, xử lý rủi ro nó chưa có tiến bộ nhiều.
Và điều này nó đòi hỏi cái quá trình tái cơ cấu ngân hàng của chúng ta còn phải tiếp tục làm nhiều.
Nợ xấu đang làm thị trường tài chính vận hành một cách méo mó.
Không thực hiện tốt được vai trò huy động và phân bổ nguồn lực theo tín hiệu thị trường.
Đây lại chính là cốt lõi của tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn 2016-2020.
Là phải huy động và phân bố nguồn lực theo nền kinh tế thị trường.
Chính vì thế, việc xử lý rứt điểm nợ xấu đang là yêu cầu cấp thiết.
Mại yếu kém, giảm tình trạng sở hữu chéo trong các tổ chức tín dụng, bảo đảm an toàn hệ thống.
Có thể thấy rằng việc ban hành đề án tái cơ cấu các tổ chức tín dụng giai đoạn hai nghìn.
Là một trong những nội dung ưu tiên của chính phủ trong thời gian tới. Đối với ngân hàng của Việt Nam vẫn quan trọng nhất thì là vẫn là để nợ xấu. Cái vấn đề nợ xấu của chúng ta mà nó ở đây nhìn nợ xấu không phải là nợ xấu ở trên bảng cân đối kế toán.
Chung mà là phải nhìn vào cái nợ xấu của toàn bộ nền kinh tế. Còn ngoài ra thì là tiếp tục là những cái vấn đề khác, ví dụ như là cái vấn đề mà tái cơ cấu các ngân hàng.
Những ngân hàng yếu kém hay là có những cái vấn đề về tồn đọng.
Ngân hàng nhỏ nhưng mà nợ xấu rất là nhiều.
Thì chúng ta phải tìm hướng để chúng ta giải quyết cho nó ổn thỏa.
Các cái ngân hàng này mà không gây ra những cái xáo trộn mạnh trong hệ thống.
Mục tiêu cụ thể của chương trình tái cơ cấu các ngân hàng thương mại từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.
Sẽ mang tính kế thừa, cụ thể hóa và nâng cao những thành công bước đầu của tái cơ cấu lần thứ nhất.
Nhiệm vụ trọng tâm sẽ xoay quanh tiếp tục giảm tỷ lệ nợ xấu một cách bền vững.
Xử lý những ngân hàng thương mại hoạt động yếu kém còn lại.
Minh bạch hóa hơn nữa hoạt động tài chính, ngân hàng.
Đảm bảo một tỷ lệ nhất định các ngân hàng thương mại.
Thực hiện đầy đủ Basel II vào năm 2020.
Xây dựng được ít nhất một đến hai ngân hàng đủ mạnh để cạnh tranh với các ngân hàng trong khu vực.
Hướng tới hội nhập kinh tế quốc tế.
Để hoàn thành được những nhiệm vụ này.
Định hướng của chính phủ cũng như việc điều hành quyết liệt của ngân hàng nhà nước là vô cùng cần thiết.
Nhưng sẽ không thể thành công nếu thiếu đi sự nỗ lực từ chính các ngân hàng thương mại. Chúng tôi cũng nhận thức rất rõ là đối với ngân hàng xây dựng thì cái yếu tố đổi mới là cái yếu tố tiên quyết. Chính vì vậy là trong tất cả các cái công tác, trong cái hoạt động của ngân hàng xây dựng thì đều có cái sự đổi mới rất là rõ rệt. Đến thời điểm hiện nay thì thanh khoản của ngân hàng rất là ổn định và uy tín của khách hàng đã được gia tăng.
Nhìn lại quá trình tái cơ cấu hệ thống các tổ chức tín dụng lần thứ nhất.
Cho tới tiên lượng mục tiêu tái cơ cấu các tổ chức tín dụng giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Rất dễ nhìn ra được đích đến cao nhất chính là xây dựng một hệ thống tài chính.
Ngân hàng an toàn, hiệu quả.
Tuy nhiên, chính từ kết quả tái cơ cấu ngân hàng giai đoạn 1.
Cộng thêm bối cảnh kinh tế xã hội ở thời điểm hiện tại.
Phải nói rằng đây là những mục tiêu đầy thách thức.
Sẽ có nhiều khó khăn đến từ vấn đề nội tại.
Của các ngân hàng từ các ngân hàng quy mô nhỏ.
cho tới những ngân hàng có quy mô rất lớn.
Ngoài những thuận lợi thì chúng tôi xác định là trong 5 năm tới.
Khi thực hiện giai đoạn 2 của đề án tái cơ cấu.
Thì có một số thách thức mà chúng tôi sẽ phải đối mặt.
Thứ nhất là về hệ số an toàn vốn.
Thì do cái tốc độ tăng trưởng tài sản, tăng trưởng tín dụng của Vietcombank.
Trong thời gian qua là khá cao.
Trong khi đó mà quy mô vốn chủ sở hữu là không theo kịp.
Do vậy mà hệ số an toàn vốn có xu hướng giảm sút.
Yêu cầu sớm hình thành thị trường mua bán nợ.
Đã được các ngân hàng thương mại và các chuyên gia đề xuất nhiều năm nay.
Nhưng vẫn chưa có chuyển biến lớn.
Tại tất cả diễn đàn, họp báo, hội thảo khoa học có liên quan đến xử lý nợ xấu.
Các câu hỏi có liên quan luôn được quan tâm hàng đầu.
Nhưng tiến trình hình thành nên một thị trường đúng nghĩa.
Vẫn chậm hơn rất nhiều so với mong đợi.
Bởi những rào cản mà phần lớn liên quan đến tính đồng bộ.
Của hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật.
Chừng nào nợ xấu mới chỉ dừng lại ở giấy tờ sổ sách tại VAMC.
Chứ chưa được xử lý thì vẫn còn nhiều khả năng.
Sau 5 năm, món nợ đó sẽ quay lại với các ngân hàng thương mại.
Chưa tính đến áp lực nguồn vốn lên các ngân hàng để trích lập dự phòng rủi ro.
Vừa rồi Nghị định Chính phủ đã ban hành Nghị định 60.
Là quy định về cái điều kiện kinh doanh mua bán nợ.
Tôi cho đấy là một cái cơ hội rất tốt cho cái việc phát triển thị trường mua bán nợ.
nhưng mà để thị trường mua bán nợ
Nó phải có những cái gọi là.
Một cái luật chơi ở trong đấy.
Luật chơi hôm đấy thì nó phải quy định rất rõ.
Anh muốn anh là chủ nợ thì có nợ.
Anh phải thể hiện trách nhiệm của mình trả nợ.
Chứ không phải đến lúc tôi là chủ nợ, tôi đến tôi không đòi thì có nợ.
Thì không ai có thể mua được.
Thị trường có hoạt động sôi nổi đến mấy.
Nhưng mà khi mà đặt vấn đề là bán tài sản đảm bảo để thu hồi nợ.
Mà lại tắc thì cũng không thể hoạt động được.
Trong đề án tái cơ cấu hệ thống ngân hàng lần thứ hai.
Yêu cầu về vốn tối thiểu là khó đáp ứng nhất.
Cụ thể là 8.
Mặc dù thấp hơn mức 9% hiện tại.
Nhưng cách tính tỷ lệ an toàn vốn của tái cơ cấu hệ thống ngân hàng lần thứ hai.
Khắt khe hơn bởi bao gồm cả yêu cầu vốn.
Đối với rủi ro hoạt động và rủi ro thị trường.
Vì vậy, những ngân hàng có tỷ lệ an toàn vốn xung quanh 9%.
Sẽ phải tính đến phương án tăng vốn.
Đây là yêu cầu rất khó trong bối cảnh các giải pháp.
Như phát hành cổ phiếu thì hiệu quả không cao.
Mà room cho các nhà đầu tư ngoại thì đã kịch trần. Thưa quý vị, để cả hệ thống ngân hàng phát triển mạnh mẽ theo hướng bền vững, công cuộc tái cơ cấu hệ thống các